Cơn bão số 3 giật cấp 14 đang di chuyển rất nhanh và sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh tới Nghệ An.
Để đối phó với cơn bão này, sáng nay, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai trực tuyến với các địa phương để bàn và triển khai các biện pháp ứng phó.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đến 4 giờ ngày 19 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 108,6 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11, 13 và còn tiếp tục mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão, Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh cấp 8, 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, 11, giật cấp 12 đến 14, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động dữ dội.
Từ sáng ngày 19 tháng 8, bão số 3 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ thuộc Quảng Ninh, Nghệ An, vùng ven biển Hải Phòng, Nam Định có nước dâng bão kết hợp thủy triều cao 3 đến 4 mét.
Từ chiều nay đến hết ngày 20 tháng 8 xuất hiện đợt mưa lớn diện rộng trên toàn khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, nên nguy cơ về lũ trên các sông và lũ quét, sạt lở đất là rất cao, đặc biệt là sự an toàn của các hồ chứa khi lượng nước chứa đã ở mức đỉnh của dung tích thiết kế.
Đại diện các địa phương đã báo cáo về công tác chuẩn bị ứng phó tại các địa phương, đặc biệt là công tác kêu gọi tàu thuyền vào bờ và thực hiện nghiêm lệnh cấm biển, hướng dẫn và di rời dân tại những nơi có nguy cơ cao về sạt lở đất, lũ ống, lũ quét.
Bên cạnh đó, do bão đổ bộ vào đúng lúc triều cường lên cao nên các địa phương cần rà soát lại hệ thống đê biển, đảm bảo trực ban 24 trên 24 giờ tại những vị trí xung yếu.
Một hậu quả nữa của bão số 3 gây ra là mưa lớn trút xuống Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ.
Theo đó, từ chiều ngày 18 tháng 8 đến hết ngày 20 tháng 8 sẽ xuất hiện đợt mưa lớn diện rộng trên toàn khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Vì vậy, Ban Chỉ đạo Trung ương yêu cầu các địa phương chủ động triển khai các phương án ứng phó với bão theo phương châm 4 tại chỗ, tăng cường phối hợp giữa các bộ ngành và địa phương để tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn trong các tình huống xấu xảy ra.